Hội kiến với Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Đức sớm phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU.
Tiếp tục hợp tác với Việt Nam triển khai hiệu quả khuôn khổ quan hệ đối tác chuyển đổi năng lượng công bằng để Việt Nam thực hiện mục tiêu giảm phát thải như đã cam kết tại COP26.
Hai nhà lãnh đạo vui mừng trước những bước phát triển trong mối quan hệ giữa hai nước trong nhiều thập niên qua.
Đặc biệt là các dự án hợp tác biểu tượng giữa hai nước đang hoạt động hiệu quả như Đại học Việt Đức, Ngôi nhà Đức.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chia sẻ với Tổng thống Đức những thành tựu nổi bật về phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế của Việt Nam sau 35 năm đổi mới.
Để thúc đẩy tăng trưởng, Việt Nam sẽ tập trung trong thực hiện các đột phá chiến lược, giúp hoàn thiện thể chế, phát triển cơ sở hạ tầng, phát triển nguồn nhân lực và cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Trong đó, ưu tiên kinh tế số và chuyển đổi số, tăng trưởng xanh, kinh tế tuần hoàn, đẩy mạnh khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, cam kết có trách nhiệm về chống biến đổi khí hậu.
Đây là những lĩnh vực Việt Nam mong muốn nhận được sự hợp tác của Đức.
Để thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn các cấp, giúp gia tăng tin cậy chính trị, hiểu biết lẫn nhau và tạo xung lực mới cho hợp tác hai nước.
Tiếp tục phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc, khuôn khổ hợp tác ASEAN Đức, ASEAN EU, khẳng định hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư là trụ cột của quan hệ song phương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Tổng thống Đức nhất trí tăng cường khuyến khích doanh nghiệp Đức đầu tư vào Việt Nam, nhất là trong các lĩnh vực Đức có thế mạnh như năng lượng, đường sắt, thiết bị y tế, dược phẩm, hạ tầng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Đức sớm phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU, tiếp tục hợp tác với Việt Nam triển khai hiệu quả khuôn khổ quan hệ đối tác chuyển đổi năng lượng công bằng mà Đức là một bên tham gia để Việt Nam thực hiện mục tiêu giảm phát thải như đã cam kết tại COP26, cũng như phối hợp kết quả triển khai các dự án hợp tác phát triển do Đức tài trợ trong thời gian tới, ưu tiên các lĩnh vực xây dựng hạ tầng, phát triển bền vững, năng lượng tái tạo.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí đẩy mạnh hợp tác đào tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, tăng cường xây dựng các cơ chế, khuôn khổ hợp tác trong lĩnh vực đào tạo nghề.
Tổng thống Đức bày tỏ mong muốn lực lượng lao động Việt Nam sẽ có cơ hội được làm việc tại Đức, cải thiện tích cực tình trạng thiếu hụt lao động tại Đức trong thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị Tổng thống Đức tiếp tục hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng hơn 200.000 người Việt Nam tại Đức hội nhập thành công. Tổng thống Đức đánh giá cao cộng đồng người Việt Nam tại Đức và coi đây là tài sản quý báu trong quan hệ giữa hai nước, hai dân tộc. Trao đổi.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Tổng thống Steinmeier nhấn mạnh sự cần thiết trong việc duy trì hòa bình, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Hai bên nhấn mạnh ủng hộ tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm.